Thưa quý vị, một đối tượng nghiện ma túy nhiều năm và mới kết thúc cai nghiện bắt buộc được vài tháng.
Lại tiếp tục mua bán tàng trữ nhiều loại ma túy khác nhau, đã bị công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Đó là Trung Thị Yến, biệt danh Yến Nội, sinh năm 1990, trú tại thành phố Lào Cai.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Yến, cơ quan công an đã phát hiện và thu giữ 359 viên ma túy hồng phiến.
Hàng chục gói heroin, ba túi cần sa, hai túi ma túy đá.
Cùng nhiều vật chứng có liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó tối ngày 16 tháng 3, lực lượng công an bất ngờ kiểm tra bắt quả tang đối với đối tượng Đỗ Văn Quyết.
Sinh năm 1994, cũng trú tại thành phố Lào Cai, có hành vi tàng trữ 4 viên ma túy hồng phiến.
Quyết khai nhận mua số ma túy trên là của Trung Thị Yến.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Lương Minh Tân trú tại thành phố Cần Thơ và Lê Văn Tường trú tại tỉnh Hậu Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành của tỉnh Hậu Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Để điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành cũng khởi tố và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Về hành vi cố ý gây thương tích đối với năm đối tượng là bạn của Tân và Tường.
Theo kết quả điều tra, Tân và Tường đã lên kế hoạch đánh một công nhân vì Tân có mâu thuẫn với người này.
Sau thời gian nhờ người quen theo dõi, đến 22 h ngày 12 tháng 1, Tân và Tường cùng một số đối tượng.
Điều khiển xe mô tô ra quốc lộ Nam sông Hậu để chặn đường đánh nạn nhân gây thương tích 7%.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều thừa nhận.
Hành vi phạm tội của mình.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 13 bị cáo.
Cùng chú tại xã Cư Đram, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Theo cáo trạng, do không thích việc Lương Ngọc Hải sinh năm 2007, trú tại huyện Crong Bông yêu em gái mình.
Nên Lê Công Minh sinh năm 2005 nhắn tin cho Hải hẹn gặp mặt để đánh nhau.
Sau đó Hải nhận lời và rủ thêm 12 người bạn để đánh nhau với nhóm của Minh.
Còn Minh cầm theo một cây sắt cùng với hai người bạn đến điểm hẹn.
Tại đây, hai nhóm đã cầm hung khí lao vào hỗn chiến.
Hậu quả, Minh bị đánh với tỷ lệ thương tật là 34.
Một người trong nhóm của Minh cũng bị thương tật là 5%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử xác định Hải là đối tượng cầm đầu.
Nhưng thời điểm gây án mới 14 tuổi nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt 4 năm tù giam.
Hai bị cáo còn lại lãnh từ 2 đến 12 năm tù giam về cùng tội giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Lâm Bích Thảo trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, từ khoảng năm 2012, lợi dụng sự tin tưởng của người dân.
Lâm Bích Thảo đã đứng ra làm chủ hụi và kêu gọi nhiều người dân trên địa bàn xã Điền Hải.
Và Long Điền, huyện Đông Hải cùng tham gia.
Trong quá trình này thì đối tượng Thảo đã mở nhiều dây hụi mới.
Rồi tự ý bán hụi, mạo danh các hụi viên hốt hụi và tuyên bố vỡ hụi.
Nhằm chiếm đoạt tài sản của các hội viên, ước tính tổng số tiền trên 500 triệu đồng.
Thưa quý vị, đến ngày 31 tháng 3 thì tất cả các thuê bao di động đang hoạt động.
Phải đảm bảo thông tin trùng khớp với thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Những trường hợp không chuẩn hóa thì sẽ bị khóa thuê bao.
Thông tin trên thì đã khiến cho không ít người dân băn khoăn.
Nhiều người dân lo lắng liệu rằng thì thông tin số điện thoại.
Của mình đã trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư hay xưa.
Nếu chưa thì sẽ được hướng dẫn chuẩn hóa như thế nào?
Để giải đáp những thắc mắc này trong mục tư vấn của chúng tôi ngày hôm nay.
Sẽ giúp quý vị cách thức để chuẩn hóa thông tin không bị khóa thuê bao.
Là một thuê bao của Vinaphone, chị Lan Anh đã nhận được tin nhắn của tổng đài.
Thông tin dữ liệu thông tin cá nhân của chị chưa được chuẩn hóa.
Được sự hướng dẫn của tổng đài viên, chị đã ra cửa hàng gần nhất.
Để nhanh chóng hoàn tất cập nhật thông tin cá nhân của mình.
Tin nhắn từ tổng đài đến là bảo là trước ngày 31 tháng 3.
Thì là nếu mà không chuyển thông tin thì sẽ khóa một chiều.
Thế là tôi ra chỗ Vinaphone này thì các bạn hướng dẫn.
Là mình sẽ đưa căn cước công dân và mình đọc số điện thoại.
Kê khai là các bạn ấy làm giúp.
Viễn thông cho biết từ ngày 31 tháng 3.
Các nhà mạng sẽ bắt đầu khóa một chiều với những thuê bao.
Có thông tin không trùng khớp với thông tin đối soát.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sau đó sẽ khóa thông tin hai chiều với những thuê bao này.
Và sau 2 tháng sẽ chấm dứt hợp đồng.
Nếu thuê bao không đăng ký chuẩn hóa thông tin cá nhân theo quy định.
Chính vì thế những ngày này, lượng khách đến các cửa hàng.
Làm lại thông tin tăng cao.
Qua những ngày qua thì Vinaphone đã nhắn tin cho khách hàng.
Để chuẩn hóa thông tin thuê bao.
Cộng với là khách hàng đã nhận được những cái thông tin đấy.
Qua các kênh truyền thông đại chúng.
Thì cái lượng khách hàng mà ra.

Đã tăng gấp đôi, gấp ba so với ngày thường.
Chính vì vậy mà Vinaphone đã bố trí tăng cường nhân lực.
Tăng giờ làm cho đến 21 giờ để phục vụ khách hàng.
Theo đại diện ba nhà mạng hàng đầu Việt Nam.
Ba nhà mạng này có khoảng 3,5 triệu thuê bao di động.
Chưa có thông tin chưa trùng khớp.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hiện các nhà mạng đang tích cực đối soát thông tin.
Hướng dẫn các khách hàng các cách.
Để chuẩn hóa thông tin.
Sau khi đối soát với cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia.
Thì khách hàng đang bị thường xuyên là đang bị sai.
Hoặc là trường họ tên hoặc là trường chứng minh thư.
Hoặc là có trường hợp là khách hàng sẽ đang sai.
Cả hai trường họ tên và chứng minh thư.
Thì đây đều là các trường rất là đơn giản.
Và nó đang đều được thể hiện trên căn cước công dân của khách hàng.
Việc cập nhật của khách hàng thì hiện giờ.
Với Vinaphone thì đang triển khai theo ba cách.
Thứ nhất là khách hàng có thể là tự động tải.
Cái app MyVNPT để mà thực hiện tự chuẩn hóa.
Và rất là đơn giản. Thông.
Các bước là cập nhật cái ảnh.
Và thực hiện cập nhật thông tin.
Qua việc quét khuôn mặt.
Cái thứ hai là khách hàng có thể vào trang web.
my.vnpt.vn để có thể thực hiện chuẩn hóa trên web.
Cái thứ ba thì khách hàng hoàn toàn có thể ra.
Các điểm giao dịch để mà nhân viên giao dịch.
Của VNPT sẽ thực hiện hỗ trợ khách hàng.
Điểm giao dịch.
Cái thứ tư thì đối với một số trường hợp khó khăn.
Thì nhân viên của VNPT có thể tiếp cận.
Tại nhà khách hàng.
Các nhà mạng cũng khuyến cáo khách hàng.
Cảnh giác với các tin nhắn, cuộc gọi.
Từ các số điện thoại lạ để tránh.
Bị các đối tượng xấu lợi dụng.
Trong quá trình thực hiện chuẩn hóa thông tin thuê bao.
Theo yêu cầu của cơ quan quản lý nhà nước.
Sử dụng xe mô tô vận chuyển trên 1.000.
một một trăm linh bao thuốc lá ngoại nhập lậu
Các loại trên quốc lộ 91.
Một người phụ nữ trú tại tỉnh An Giang.
Đã bị phát hiện và bắt giữ.
Khoảng 8 giờ 45 phút ngày 18 tháng 3.
Trong lúc tuần tra kiểm soát chống buôn lậu.
Trên địa bàn phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên.
Khi đến quốc lộ 91 đoạn thuộc tổ 15.
Khóm Bình Đức 5, tổ công tác.
Của đội cảnh sát kinh tế công an thành phố.
Phối hợp cùng công an phường Bình Đức.
Phát hiện Nguyễn Thị Bút, chú tại tỉnh An Giang.
Điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện.
Trong hai giỏ xách có chứa.
bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Tổ công tác lập biên bản tạm giữ tăng vật cùng phương tiện.
Để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật. Vào sáng ngày hôm nay ngày 18 tháng 3 thì.
Các tổ công tác thuộc Công an thành phố Cần Thơ đã đồng loạt kiểm tra hành chính 13 địa điểm kinh doanh của công ty cổ phần kinh doanh F88, công ty F88 trên địa bàn toàn thành phố. Tại Cần Thơ, công ty F88 có trụ sở chính tại số 17B, đường Cách mạng tháng 8, phường An Thới, quận Bình Thủy. Các tổ công tác thực hiện kiểm tra hành chính như việc lập sổ quản lý, lưu trữ số.
Tình hình hoạt động kinh doanh theo quy định của Bộ Công an.
Kê khai các nội dung hồ sơ đăng ký doanh nghiệp.
Thực hiện các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự.
Khi tiến hành hoạt động nghề kinh doanh có điều kiện.
Việc chấp hành các quy định pháp luật.
Khi thực hiện hợp đồng cho vay cầm cố tài sản.
Ký gửi tài sản, lãi suất.
Lực lượng làm nhiệm vụ lập biên bản kiểm tra.
Ghi nhận các hành vi vi phạm nếu có.
Để tiếp tục xác minh xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Và trước đó vào sáng ngày hôm qua.
Ba tổ công tác của công an tỉnh Tiền Giang.
Gồm cảnh sát hình sự, cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội và công an các địa phương.
Đã đồng loạt kiểm tra hành chính.
mười ba địa điểm kinh doanh của công ty f tám mươi tám
88 trên địa bàn tỉnh và đã phát hiện.
Nhiều hành vi vi phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an.
Đang khẩn trương điều tra vụ án hình sự.
Buôn lậu, vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Ban duy tu các công trình kỹ thuật đô thị.
Thuộc Sở Xây dựng Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Công viên cây xanh Hà Nội.
Kết quả điều tra mở rộng vụ án ngày 16 tháng 3.
Năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra.
Của Bộ Công an đã khởi tố.
Bổ sung vụ án thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
In, phát hành mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đồng thời ra các quyết định tố tụng.
Đối với bốn bị can bao gồm.
Quyết định khởi tố bị can đối với.
Đỗ Thị Hạnh và Nguyễn Thị Ngữ về tội.
In, phát hành mua bán trái phép hóa đơn.
Chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Theo điều 203 của Bộ luật Hình sự.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố.
Bị can đối với Nguyễn Tuấn Nghĩa.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Phát triển vì nhân dân và Kiều Thị Thúy.
Kế toán công ty trách nhiệm hữu hạn.
Xanh Hòa Lạc và công ty trách nhiệm hữu hạn.
Phát triển vì nhân dân về tội in, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp.
Sách nhà nước theo điều 203 của Bộ luật Hình sự. Ngày 17 tháng 3 năm 2023, sau khi Viện Kiểm sát.
Nhân dân tối cao phê chuẩn, cơ quan.
Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành.
Các quyết định, lệnh nêu trên theo đúng.
Quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Công an quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội vừa triệt phá băng nhóm.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng cách mạo danh ngân hàng Techcombank.
Chiếm đoạt số tiền là hơn 2 tỷ đồng.
Của nhiều bị hại.
Sử dụng các tài khoản giả đăng các bài viết.
Trên mạng xã hội Facebook giả danh ngân hàng.
Cùng những lời mời chào hấp dẫn.
Như cho vay lãi suất thấp, không cần xác minh.
Giải ngân trong ngày, các đối tượng.
Đã lừa đảo hơn 100 bị hại.
Với số tiền chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng.
Các đối tượng sẽ hướng dẫn.
Người bị hại kết bạn Zalo.
Với những cái số sim giác mà chúng sử dụng.
Sau đó đăng các hình ảnh giả danh.
Làm các ngân hàng lên mạng xã hội.
Và gửi các thông tin mà chúng làm giả.
Để cho người bị hại tin tưởng.
Sau khi người bị hại tin tưởng.
Chúng sẽ tiếp tục yêu cầu người bị hại.
Nộp các khoản tiền như phí giải ngân.
Hồ sơ và các loại phí.
Mà chúng yêu cầu. Khi mà người bị hại có.
Không còn tiền.
Để có thể tiếp tục nộp.
Theo yêu cầu của chúng thì chúng sẽ yêu cầu.
Thêm một khoản nữa là khoản phí để hoàn hồ sơ.
Đấy, đến lúc mà người bị hại.
Không còn khả năng chi trả.
Chúng sẽ chặn tài khoản, xóa tin nhắn.
Và lập một cái tài khoản mới.
Tiếp tục lại thực hiện.
Hành vi lừa đảo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm.
Đã nhanh chóng triệt phá băng ổ nhóm này.
Bắt giữ năm đối tượng gồm Nguyễn Hồng Sơn.
Đinh Văn Triều, Nguyễn Văn Thắng.
Nguyễn Đình Huy, Thái Trí Thành.
Tất cả hiện đang trú tại Gia Lâm, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận.
Hành vi phạm tội của mình.
750.000 ạ. Dạ, vai trò của.
phí hồ sơ đó sẽ rời là

hỗ trợ cho anh sơn
để trả lời các khách hàng
Có nhu cầu vay vốn.
Làm những nhiệm vụ là.
Gửi bằng lái cho khách hàng.
Và nếu mà khách hàng nào có nhu cầu vay.
Thì gửi số tài khoản để họ chuyển tiền phí.
Hợp đồng hồ sơ vay vốn ạ.
Sau khi chuyển tiền phí hợp đồng hồ sơ vay vốn.
Thì em sẽ trực tiếp đưa máy cho anh Sơn.
Và anh Sơn làm phần còn lại.
Và lương tháng của em thì anh Sơn trả cho em.
Là 5 triệu đồng trên một tháng.
Quá trình xác minh.
Cơ quan công an nhận định đây là băng nhóm.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản rất chuyên nghiệp.
Vì là tài khoản ảo nên gây nhiều khó khăn.
Trong công tác phá án.
Các đối tượng sử dụng.
Mạng máy tính, mạng viễn thông công nghệ cao.
Chúng thường xuyên sử dụng các tài khoản giả.
Để fake địa chỉ IP.
Từ đó dẫn đến công cuộc.
Xác minh gặp nhiều khó khăn.
Qua sự việc trên.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm cũng.
Khuyến cáo người dân.
Tỉnh táo hơn.
Trong các cái việc.
Vay vốn trên không gian mạng.
Cũng như không nên tin vào các quảng cáo.
Chạy trên mạng xã hội mà không uy tín.
Rất nhiều hình thức lừa đảo tinh vi, xảo quyệt.
Được các đối tượng áp dụng.
Vì vậy, mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác.
Và phải hết sức tỉnh táo để làm sao.
Không sập bẫy của các đối tượng này.